Thưa quý vị, những ngày này người nông dân ở xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, Hà Nội đứng ngồi không yên dù cánh đồng củ cải trắng được mùa.
Nhiều người nông dân phải tự nhổ bỏ những cây củ cải do mình dày công chăm sóc hoặc phải bán với mức giá rất rẻ.
Những ruộng củ cải đang vào thời kỳ thu hoạch bị bỏ trắng trên cánh đồng.
Gia đình bà Lương Thị Thích, thôn Đông Cao, xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, trồng khoảng gần một mẫu củ cải.
Năm ngoái, một sao củ cải sau khi trừ chi phí, gia đình bà lãi khoảng 5 triệu đồng.
Năm nay, giá củ cải giảm mạnh, mỗi xào củ cải chỉ có giá từ 1 đến 1,5 triệu đồng, không bằng một nửa số vốn bỏ ra cho tiền giống và tiền phân bón.
Thế nhưng tiếc công sức, dù rẻ đến mấy, gia đình bà vẫn phải bán.
Thì bán 10 triệu một sào cơ, thế nhưng mà bây giờ có triệu rưỡi mới 1 triệu một sào thôi, thì lỗ quá, thế nhưng mà làm ra rồi cũng phải bán.
Còn có những nhà thậm chí không có người mua còn phải rổ bỏ đi.
Trong khi đó, gia đình bà Vũ Thị Nghiệp đang tập trung nhổ hết ruộng củ cải để lấy đất canh tác các loại hoa màu khác.
Những túi củ cải này sẽ được một bếp ăn đến thu mua. Toàn bộ số tiền bán được chỉ để bù vào số tiền giống đã bỏ ra.
Năm nay chả biết là lý do như thế nào mà.
Toàn giá rẻ như thế này thì dân buồn lắm.
Thế thì bây giờ nói bếp bây giờ người ta ăn người ta thôi đành người ta trả được bao nhiêu thì trả.
Chứ còn đây là thu nhập để thêm thắt tiền hạt thôi.
Chứ còn không mê hạt mê này tiền xăng tát nước các thứ thôi.
Còn không nói chuyện gì là bây giờ có lãi rồi.
Một sào bây giờ nhặt được chỉ đấy bán được có 1,5 triệu thôi.
Mà 4 tấn, 4 tấn củ.
Năm nay, tính riêng thôn Đông Cao, xã Tráng Việt.
Trồng khoảng 80 hectare củ cải trắng.
Do thời tiết thuận lợi nên sản lượng củ cải tăng gần gấp đôi so với năm trước.
Lượng củ cải cung cấp ra thị trường vượt quá nhu cầu tiêu thụ dẫn đến ế ẩm.
Theo ước tính, hiện diện tích củ cải tồn đọng chưa tiêu thụ của xã Tráng Việt khoảng 1.000 tấn.
Và nguy cơ ế ẩm vẫn còn rất lớn.
Thưa quý vị và các bạn, chi phí cho mỗi sào củ cải là khoảng 3,5 triệu đồng.
Cho tiền giống và tiền phân bón.
Nay củ cải không bán được và đã có lứa.
Nhiều gia đình.
Lựa chọn việc vứt bỏ để lấy đất canh tác vụ mới.
Trước thực trạng trên, ngay trong sáng nay, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sở Công Thương và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp Hà Nội.
Đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh.
Để tìm ra giải pháp tiêu thụ số lượng củ cải đang tồn đọng của nông dân.
Trước mắt là chúng tôi sẽ chỉ đạo chính quyền xã.
Rồi thì hợp tác xã tăng cường tuyên truyền với người dân.
Chúng ta phải xử lý cái vấn đề về.
Vệ sinh môi trường. Trên cơ sở đó để đảm bảo cái việc là tiếp tục sản xuất trên cái đất hiện có.
Đối với các cây trồng khác có giá trị kinh tế cao.
Hoặc là phù hợp với cái hiện trạng mà chúng ta cái đồng đất đang thực hiện.
Sáng nay là một số chuỗi siêu thị đã khẳng định tại hội nghị này.
Là các cái đầu mối siêu thị sẽ thu mua với một giá đồng hạng đối với bà con.
Tôi nghĩ rằng với cách làm đó trước mắt là chúng ta là cùng liên kết nhau lại.
Để giữ giá cho bà con.
Thứ hai là bà con cũng yên tâm.
Thứ ba là chúng ta công khai giá bán, giá mua.
Như vậy là minh bạch hóa tất cả các cái thông tin đầu ra của sản phẩm.
Thì tôi nghĩ là tốt cho bà con.
Tuy nhiên, có lẽ đó chỉ là giải pháp trước mắt.
Về lâu dài, để điệp khúc được mùa mất giá không xảy ra trên các cánh đồng.
Thì người nông dân thực sự cần những giải pháp hữu hiệu của các cấp.
Các ngành từ trung ương đến địa phương.
Hơn một tuần nay.
Giá các loại rau màu vụ đông liên tục giảm mạnh.
Điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc sản xuất của người nông dân.
Để có cái nhìn rõ nét hơn về nguyên nhân cũng như các giải pháp.
Mà ngành nông nghiệp đưa ra để giải quyết vấn đề này.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hồng Sơn.
Cục trưởng Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
xin chào ông cảm ơn ông mọi người lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân
thưa ông vừa qua có những thông tin về giá cây vụ đông giảm
Rau này năm nay do cái thời tiết ấm cho nên là lại phát triển mạnh, cho nên cái thời điểm thu hoạch nó cũng.
thưa ông vừa qua có những thông tin về giá cây vụ đông giảm

Cục Trồng trọt sẽ phối hợp với các cục có liên quan như là cục chế biến và thị trường.
Cục Bảo vệ thực vật tiến hành rà soát tổng cái diện tích mà chúng ta đã gieo trồng.
Kể cả cái diện tích của lúa vụ rau sớm của vụ xuân.
Mà trồng chủ yếu là các cây ôn đới như là rau bắp cải, su hào hoặc là củ cải.
Rồi các cái loại rau ăn cải ăn lá khác với các cái rau nhiệt đới như là rau dền, rau muống, mồng tơi.
Để chúng ta tính cái tổng diện tích và sản lượng, cân đối cái cung cầu để có những cái khuyến cáo hướng dẫn nông dân.
Và các địa phương để điều chỉnh cái quy mô diện tích cũng như là cơ cấu cây trồng phù hợp.
Về lâu dài chúng ta đã có hai cái nhóm cây trồng và mỗi nhóm thì chỉ có một khung thời gian nhất định thôi.
Thế nhưng mà hàng năm thì nông dân vẫn trồng, thì sang năm chúng tôi cũng rút kinh nghiệm là có những cái cảnh báo sớm.
Và thường xuyên đôn đốc nhắc nhở nhiều hơn.
Biệt là chúng tôi cũng thúc đẩy nữa cái công tác liên kết sản xuất để làm sao mà nông dân có được cái hợp đồng bao tiêu sản phẩm chắc chắn.
Như ông vừa chia sẻ thì tình trạng giảm giá rau màu và cây vụ đông hầu như năm nào cũng xảy ra trong một thời gian ngắn.
Vậy thì ông có khuyến cáo như thế nào cho người nông dân?
Trước khi trồng các cái sản phẩm, nhất là đối với những cái thời điểm vào những cái thời điểm thu hoạch mà nhạy cảm như năm nào nó cũng xảy ra.
Tức là cuối tháng 2 thì chúng ta nông dân cần phải có những cái hợp đồng bao tiêu thì cũng nên trồng.
Mà nếu không thì không nên trồng.
một lần nữa xin cảm ơn ông